Ở các huyện miền núi Quảng Ngãi, bước vào tháng 10 hàng năm thường diễn ra tình trạng mưa lũ.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến việc thi công các công trình hạ tầng giao thông.
Do vậy, trong thời điểm hiện nay thì các địa phương đang chỉ đạo các đơn vị thi công.
Hoàn thành các hạng mục quan trọng và dùng kỹ thuật đảm bảo an toàn công trình mùa mưa lũ.
Kè sạt lở sông Liên là một trong những công trình chống sạt lở trọng điểm của địa bàn huyện Ba Tơ.
Công trình có tổng mức đầu tư trên 20 tỷ đồng, được thực hiện trong năm 2019.
Với quy mô là xây dựng đoạn kè gần 500 mét, bề rộng từ 5 đến 7 mét.
Hiện nay đơn vị thi công đã hoàn thành các hạng mục chính, tập trung chỉnh sửa, trang trí mỹ quan trên thân kè.
Dự kiến công trình sẽ hoàn thành cuối tháng 9 năm nay.
Tại năm huyện miền núi Quảng Ngãi hiện có 18 công trình lớn liên quan đến thi công thủy điện.
Kè chống sạt lở, nhà tránh lũ, tuyến đường trọng yếu đang được thi công, gia cố.
Hầu hết công trình trọng điểm này nằm ở các vị trí sung yếu thượng nguồn.
Khu dân cư trung tâm nên khi xảy ra sự cố ảnh hưởng đến an toàn người dân vùng ven và hạ lưu.
Vì vậy các đơn vị thi công khẩn trương hoàn thành công trình đúng cao trình.
Đồng thời triển khai các biện pháp bảo vệ công trình đang thi công.
Di rời các hộ dân vùng dự án đến nơi an toàn trong mùa mưa năm nay.
Địa phương cũng mong muốn là đối với ban quản lý dự án đầu tư phát triển quỹ đất của huyện.
Là tiếp tục đẩy nhanh cái tiến độ để đảm bảo cho bà con nhân dân lánh nạn trong cái mùa mưa bão sắp tới.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, tất cả các dự án phải có điểm dừng kỹ thuật hợp lý.
Hạn chế thiệt hại cũng như ảnh hưởng đến người dân.
Do vậy các địa phương, nhất là các huyện miền núi đang tập trung chỉ đạo các đơn vị thi công.
Hoàn thành các hạng mục quan trọng và xây dựng phương án phòng chống lụt bão ngay tại công trình. Từng cảnh cũng đã xong luôn nè. Thì đến nay tất cả những công trình là đối với cái phần vượt đỉnh lũ là đã đảm bảo vượt đỉnh lũ, còn đang tiếp tục chỉ đạo là trong cái giai đoạn tranh thủ thời tiết thuận lợi này là tiếp tục đẩy nhanh tiến độ để hoàn thiện những cái hạng.
Thi công trong thời điểm trước mưa lũ sẽ gây ảnh hưởng lớn tiến độ cũng như chất lượng công trình.
Do đó, ngoài sự chủ động các phương án an toàn của đơn vị thi công.
Chủ đầu tư cũng cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát để chất lượng công trình được đảm bảo.